Sau những ngày mưa lũ tại Quảng Bình đã có nắng, nước lũ cũng đã rút gần hết.
Tuy nhiên, tại rốn lũ xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, nhiều khu vực vẫn còn ngập nước.
Để giúp người dân vùng lũ sớm trở lại cuộc sống, lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Bình đã có mặt kịp thời.
Để chung tay cùng người dân khắc phục khó khăn sau lũ, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Cũng như hàng trăm gia đình khác ở xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Mưa lũ nhiều ngày qua đã khiến căn nhà của bà Đinh Thị Đủ chìm sâu trong nước.
Lũ đến, gia đình bà không kịp sơ tán vật dụng đồ đạc do phải lo cho hai đứa con bị bệnh.
Nên lương thực, nước uống gần như không có.
Ngay trong lũ, cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình đã có mặt ứng cứu kịp thời.
Cung cấp lương thực, nước uống và kiểm tra sức khỏe cho gia đình. Bộ đội hỗ trợ cho mẹ lương thực rồi là gạo rồi là đồ ăn rồi hỗ trợ là sửa nhà cho mẹ. Do khối lượng tương đối lớn thì chúng tôi đang đề nghị quân khu hỗ trợ thêm lực lượng để tham gia khắc phục hậu quả sau bão, mục đích để giúp cho bà con nhanh chóng dần ổn định cuộc sống và bước vào thực hiện sinh hoạt bình thường.
Để giúp người dân vùng bị ảnh hưởng do mưa lũ, những ngày qua, lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Bình đã chia thành nhiều nhóm.
Cơ động đến với các vùng ngập sâu để cùng với thầy giáo, cô giáo dọn dẹp vệ sinh, kê lại bàn ghế.
Để các em học sinh sớm được đến trường.
Bộ đội cũng đã hỗ trợ các gia đình chính sách, hộ neo đơn dọn lại nhà cửa, đường xá, vệ sinh nguồn nước.
Những thùng mì tôm, những chai nước uống, thuốc men và nhu yếu phẩm cũng được liên tục hỗ trợ đến tận tay những hộ dân bị thiệt hại do mưa lũ. Những khu vực có cái lũ ống, lũ quét, những khu vực mà để nhân dân bị cô lập thì sử dụng lực lượng cano tàu xuồng để tiếp cận đưa lực lượng lương thực thực phẩm.
Đồng thời đưa nhân dân về các cái vị trí cao hơn, bảo đảm an toàn.
Ngay sau trận lũ, quân khu 4 cũng đã điều động thêm 300 cán bộ chiến sĩ cùng với bộ đội tỉnh Quảng Bình khẩn trương xuống cơ sở để ứng cứu, hỗ trợ.
Mưa lũ đi qua và để lại nhiều hậu quả nặng nề.
Nhưng sự có mặt kịp thời của những người lính bộ đội Cụ Hồ giúp nhân dân khắc phục khó khăn, qua đó gắn kết thêm tình quân dân sâu nặng.